Sáng ngày 15 tháng 10 tại Hà Nội, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết 2 năm triển khai nghị quyết 42 của Quốc hội về thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Và quyết định 1058 của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt đề án cơ cấu lại các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu giai đoạn hai nghìn.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tới dự và phát biểu.
Sau 2 năm triển khai nghị quyết số 42 của Quốc hội gắn với quyết định số 1058, quyết định số 986 của Thủ tướng về phê duyệt chiến lược phát triển ngành ngân hàng tới năm 2030.
Định hướng năm 2030 và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.
Công tác xử lý nợ xấu, cơ cấu lại các tổ chức tín dụng và phát triển hệ thống ngân hàng có chuyển biến rõ nét.
Ý thức trả nợ của khách hàng đã được cải thiện, góp phần tháo gỡ các khó khăn vướng mắc và đẩy mạnh công tác xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nêu rõ, nhiệm vụ trọng tâm của giai đoạn này là cơ cấu lại nền kinh tế.
Trong đó có hệ thống tổ chức tín dụng và gắn với xử lý nợ xấu.
Chủ thể cuối cùng trong xử lý nợ xấu vẫn phải là các tổ chức tín dụng, do đó cần đề cao vai trò xử lý nợ xấu của chính các tổ chức tín dụng.
Với tiến độ xử lý nợ xấu như hiện nay, Phó Thủ tướng tin tưởng nợ xấu sẽ giảm về dưới 3% vào cuối năm 2020.